Thông tin từ Ủy ban nhân dân phường Tân An, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Tàu cá của hộ ngư dân trên địa bàn mất tích 2 ngày nay đã được tìm thấy.
Nhưng vẫn chưa tìm thấy ba người trên tàu.
Từ ngày 3 tháng 8, thì gia đình ông Nguyễn Văn Xá, vợ và con trai đi đánh cá trên tàu QN.
Tại vùng biển huyện Cát Bà, thành phố Hải Phòng nhưng không liên lạc được.
Gia đình đã liên hệ với cơ quan chức năng, chính quyền địa phương đề nghị truy tìm.
Đến thời điểm hiện tại thì đã tìm thấy tàu bị sóng đánh vỡ.
Lực lượng biên phòng và các cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm người mất tích.
Chiều nay tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 7, Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an đã trả lời một số nội dung các cơ quan báo chí truyền thông quan tâm.
Trung tướng Tôn Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết ngày 15 tháng 1.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Cao Trí.
Hiện là tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình mở rộng điều tra vụ án tại công ty cổ phần An Đông.
Hay còn gọi là vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Cơ quan điều tra phát hiện Trương Mỹ Lan có quan hệ làm ăn đầu tư với Nguyễn Cao Trí.
Trương Mỹ Lan đã chuyển cho Nguyễn Cao Trí số tiền hơn 40 triệu đô la Mỹ để mua bán dự án kinh doanh.
Khi Lan bị bắt thì Trí đã nảy sinh ý định chiếm đoạt số tiền Lan chuyển cho Trí.
Nguyễn Cao Trí đã chỉ đạo một số nhân viên tiêu hủy giấy tờ.
Chứng cứ về việc Lan chuyển tiền cho mình với mục đích để chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Tại tỉnh Điện Biên, lực lượng chức năng vừa bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 250 g heroin và 45 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Tẩn A Giao và Tẩn A Trản.
Cùng chú tại xã Tả Phìn, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Số ma túy trên là heroin và ma túy tổng hợp được mua của một đối tượng.
Không rõ danh tính, mang về với mục đích để bán lẻ kiếm lời và sử dụng.
Tuy nhiên, các đối tượng đã bị tổ mật phục đón lõng khống chế.
Thực hiện chót lọt khoảng 10 vụ trộm cắp xe máy có giá trị lớn.
Hai đối tượng Trần Văn Phước và Nguyễn Thị Hồng Phượng vừa bị công an.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ đầu tháng 6, Phước đã kết nối với Phượng.
Và hai đối tượng khác chưa rõ lai lịch rủ nhau đi trộm cắp xe máy của người dân.
Để sơ hở tại các tuyến đường khu dân cư.
Trong khoảng thời gian một tháng gần đây, nhóm đối tượng này đã thực hiện chót lọt.
Khoảng 10 vụ trộm xe máy có giá trị lớn, trị giá hàng trăm triệu đồng.
Ban Thường vụ Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh vừa có quyết định.
Truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm của Ban Chấp hành Trung ương Đoàn.
Cho Đại úy Lê Ánh Sáng và anh Phạm Ngọc Anh vì đã dũng cảm quên mình.
Trong vụ sạt lở ở đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đại úy Lê Ánh Sáng, 33 tuổi, quê Hà Tĩnh, Phó Bí thư Chi đoàn 3.
Đoàn cơ sở phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã dũng cảm quên mình trong thực hiện nhiệm vụ.
Và anh Phạm Ngọc Anh, 23 tuổi, quê Thanh Hóa, đoàn viên tri đoàn tổ dân phố 7.
Thị trấn Madawui, huyện Đạ Huoai đã dũng cảm quên mình trong khi tham gia.
Hỗ trợ cán bộ chiến sĩ công an thực hiện nhiệm vụ trong tình huống cấp bách.
Vụ sạt lở tại trạm cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, khoảng 14 h 30 phút ngày 30 tháng 7.
Khi nhận được thông tin khu vực trạm cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc có hiện tượng sạt lở.
Đại úy Lê Ánh Sáng và anh Phạm Ngọc Anh cùng các cán bộ chiến sĩ di rời phương tiện.
Trang thiết bị thì bất ngờ xảy ra sạt lở đất đá đổ xuống khiến ba chiến sĩ cảnh sát giao thông hy sinh.
Và anh Phạm Ngọc Anh tử vong.
những ngày qua mưa lũ đã gây nhiều thiệt hại
Nhiều thiệt hại về người và tài sản cho các tỉnh miền núi phía Bắc và khu vực Tây Nguyên.
Ít nhất đã có 5 người mất tích và hàng trăm ngôi nhà bị ngập nước.
Cụ thể, tình hình mưa lũ kéo dài tại các tỉnh miền núi phía Bắc và Tây Nguyên.
Khiến hai người dân ở huyện Đắk Cơ Long, tỉnh Đắk Nông bị lũ cuốn trôi.
Hiện một người mất tích vẫn chưa tìm thấy.
Đặc biệt tàu cá của hộ ngư dân trên địa bàn phường Tân An, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Mất tích 2 ngày nay đã được tìm thấy, nhưng vẫn chưa tìm thấy ba người trên tàu.
Mưa lũ cũng khiến khoảng 100 ngôi nhà bị hư hỏng và gần 300 ngôi nhà bị ngập.
Trong đó chủ yếu là các tỉnh Tây Nguyên.
Đặc biệt có gần 8.880 ha lúa hoa màu ở các tỉnh bị ngập úng, thiệt hại.
Gần 175 hectare ao hồ bị tràn.
Cùng đó, ở các tỉnh miền núi phía Bắc, mưa lũ gây sạt lở 8.400 mét khối đất đá đường giao thông nông thôn.
Và một số cầu dân sinh, cống thoát nước bị hư hỏng cuốn trôi.
Theo ghi nhận tại một số địa phương như tại Hà Nội, tính đến 12 giờ trưa ngày 5 tháng 8.
Các ô tô bị mắc kẹt tại thôn Phú Ninh, xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn đã được giải cứu thành công.
Biển cảnh báo đã được cắm dưới chân dốc, yêu cầu người dân không đi qua khu vực này.
Trong khi đó, khoảng 11 giờ 25 phút trưa ngày 5 tháng 8 đã xảy ra một vụ cây xanh gãy đổ.
đè lên xe buýt trên phố Tăng Bạt Hổ, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Trên địa bàn thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Hòa Bình.
Mưa lớn kéo dài trên diện rộng gây sạt lở nhiều tuyến đường giao thông với khối lượng hàng nghìn mét khối đất đá.
Làm chia cắt tạm thời đường giao thông và ảnh hưởng đến nhiều hộ dân tại địa phương.
Mưa lớn những ngày qua đã khiến một số tuyến đường trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông.
Xảy ra nhiều vị trí sạt lở, nứt lún nguy hiểm.
Để cảnh báo cho người tham gia giao thông đảm bảo an toàn, lực lượng cảnh sát giao thông đã túc trực phong tỏa.
Để kịp thời nắm bắt, phát hiện các điểm có nguy cơ sạt lở, đồng thời kịp thời làm công tác cứu nạn cứu hộ.
Nếu có sự cố xảy ra trên tuyến, còn chính quyền địa phương di rời các hộ dân đến nơi an toàn.
Do mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua, mô hình độ ẩm đất cho thấy là nhiều khu vực ở miền Bắc, Bắc Trung Bộ.
Đã đạt trạng thái gần bão hòa hoặc bão hòa, nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo trong 6 giờ tới có 52 huyện, thị xã, thành phố.
Ở khu vực miền núi phía Bắc có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét, gây tác động rất xấu đến môi trường.
Và uy hiếp tính mạng của người dân.
Các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất đá trong 6 giờ tới gồm: tại tỉnh Lai Châu, Mường Tè.
Nậm Nhùn, Than Uyên, Phong Thổ, Tam Đường, Tân Uyên, Sơn La, Quỳnh Nhai, Sông Mã, Sốp Cộp, Thuận Châu.
Mai Sơn, Mộc Châu, thành phố Sơn La, Yên Châu, Vân Hồ.
Tại tỉnh Điện Biên gồm Điện Biên, Điện Biên Đông, Mường Trà, Mường Nhé, Nậm Pồ, thị xã Mường Lay, Mường Ảng.
Thành phố Điện Biên Phủ, Tủa Chùa, Tuần Giáo.
Tại tỉnh Hòa Bình gồm Lương Sơn, Đà Bắc, Kim Bôi, Cao Phong, thành phố Hòa Bình, Kỳ Sơn, Lạc Thủy.
Tại tỉnh Phú Thọ gồm Tân Sơn, Thanh Sơn, Thanh Thủy, Yên Lập.
Tại tỉnh Lạng Sơn gồm Hữu Lũng, Chi Lăng.
Tại tỉnh Quảng Ninh gồm thành phố Hạ Long, Vân Đồn, Tiên Yên, Hải Hà, Đầm Hà, Bình Liêu.
Tại tỉnh Thanh Hóa gồm Mường Lát, Quan Hóa, Quan Sơn, Thường Xuân.
Tại tỉnh Nghệ An gồm Con Cuông, Kỳ Sơn, Quế Phong, Tương Dương.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi sát diễn biến mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó và giảm thiểu thiệt hại.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền liên quan đến 18 đối tượng vừa được công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa.
trước đó vào chiều ngày bốn tháng tám
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với Công an thị xã Giá Rai bố trí lực lượng bắt quả tang 18 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu đất trống trên địa bàn khóm 2 phường 1 thị xã Giá Rai.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà đá, hơn 48 triệu đồng, 16 điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, một cửa liên thông có vai trò quan trọng trong việc thực hiện tinh thần của đề án 06.
Với phương pháp tiếp nhận hồ sơ thông qua VNeID, giải quyết và trả kết quả tại một điểm duy nhất, người dân sẽ tiết kiệm thời gian và công sức khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Hiện nay, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã áp dụng liên thông một cửa để giải quyết thủ tục hành chính sau khi thí điểm thành công tại hai huyện Yên Bình và Văn Yên.
Nội dung này sẽ được phân tích trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây. Thưa quý vị, từ bộ phận này, người tiếp.
Khai báo một lần duy nhất, từ khai sinh, khai tử, hộ khẩu, khai báo tạm trú tạm vắng, hệ thống sẽ tích hợp và không cần những giấy tờ hành chính rườm rà.
Những bộ phận một cửa tạo ra một cách tiếp cận khoa học trong việc xử lý các thủ tục, giúp tạo thuận lợi cho mọi người dân.
Tại xã Tân Hương, huyện Yên Bình của tỉnh Yên Bái, người dân đã bắt đầu thực hiện cơ chế liên thông một cửa trong giải quyết thủ tục hành chính.
Bộ phận một cửa thành lập ra thì nó mang lại rất nhiều tiện ích cho người dân.
Thứ nhất là nó nhanh chóng, nó kịp thời như đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú, lưu trú trên địa bàn.
Thì người dân chỉ đến cái dịch vụ một cửa của công an xã có thể thực hiện tất cả nội dung này.
Chúng tôi thường xuyên bổ sung, thu thập thông tin và điều chỉnh cái thông tin cho người dân, đảm bảo cái dữ liệu chung là đúng, đủ, sạch, sống.
Liên tục và nhanh chóng, bộ phận xử lý thủ tục hành chính một cửa tại xã Tân Hương.
Đã đạt được hiệu quả rõ rệt.
Bởi từ đây, khi thực hiện tất cả những thông tin từ khai sinh, khai tử, khai báo tạm trú tạm vắng đã trở nên thuận tiện hơn rất nhiều.
Cái tài khoản định danh điện tử mức 2 nó đã tích hợp những cái giấy tờ của mình rất là cần thiết.
Ví dụ như là thẻ bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe.
Khi có bộ phận một cửa thì là mình thấy rằng đi làm nó rất là tiện.
Tất cả mọi thông tin thì đều có trên máy.
Rồi các đồng chí công an ở địa phương ấy hướng dẫn rất là chi tiết, nhiệt tình, chu đáo.
Nên là cái thời gian mình cảm thấy là cái thời gian giải quyết các thủ tục hành chính nó diễn ra rất là nhanh gọn và tiện ích. Được sự ủng hộ của người dân cùng sự vào cuộc của các cấp chính quyền, đến nay các cán bộ chiến sĩ công an huyện Yên Bình đều hoàn thành xuất sắc và đạt 100% các chỉ tiêu được giao. Ủy ban nhân dân huyện cũng thành lập cái tổ công tác để thực hiện theo sự chỉ đạo. Khi triển khai đề án 06 thì chúng tôi cũng xác định là thường xuyên theo dõi, đánh giá và kiểm tra đôn đốc để đảm bảo thực hiện. Ngoài ra thì.

Khu vực có dân cư thưa thớt, người dân còn chưa biết chữ hay chưa được tiếp cận thiết bị hiện đại. Vì vậy, Yên Bái là tỉnh gặp khó khăn trong việc thực hiện đề án 06. Đặc biệt, huyện Yên Bình.